Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi một số tin tức đáng chú ý cho đến thời điểm này.
Bộ Y tế vừa cho biết có 3.751 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 654 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 20 ca.
Tính từ 18 h ngày 17 tháng 8 đến 18 h ngày 18 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.800 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 3.731 ca.
Còn tại Hà Nội, tính đến 18 giờ chiều nay, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 5 ca mắc mới đều ở khu cách ly.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 51 ca, trong đó có 1 ca tại cộng đồng và 50 ca tại khu cách ly.
Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép tháng 4 năm 2021.
Công an tỉnh Lai Châu vừa ra lệnh bắt khởi tố tạm giam đối với Chẻo Láo Lở.
Sinh năm 2001, người dân tộc Giao, trú tại bản Tả Ô, xã Vàng Ma Trải, huyện Phong Thổ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 4, Lở và Trẻo Tờ Xỉu ở cùng xã đã nhận và đưa 6 người từ xã Vàng Ma Trải.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc với giá 900 nhân dân tệ một người.
Trong quá trình đưa người vượt biên trái phép, Xỉu và Lở bị bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu phát hiện.
Qua quá trình điều tra, ngày 16 tháng 8, Công an tỉnh Lai Châu đã có đủ căn cứ khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Chẻo Láo Lở về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lai Châu đã bắt tổng số 5 đối tượng có liên quan.
Sau gần 12 giờ tích cực truy xét nhanh, Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an huyện Cam Lâm.
Đã bắt giữ được đối tượng Đinh Điền Trung, 54 tuổi, trú tại thị trấn Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Là nghi can gây ra vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 16 tháng 8 vừa qua.
Tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa, làm ba người thương vong.
Từ cuối tháng 7 năm 2021.
Trung làm công nhân thời vụ tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm.
Thời gian này, Trung cùng với ba công nhân đều đến từ tỉnh Tiền Giang.
Thường tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền và đã thua số tiền khoảng 14 triệu đồng.
Trưa ngày 16 tháng 8, sau khi nhậu, Trung tiếp tục cùng với ba công nhân đánh bạc và bị thua 3 triệu đồng.
Đến khoảng 5 giờ sáng, Trung tỉnh dậy, sẵn bực tức do bị thua bạc, không có tiền để về quê.
Trung đã dùng ống tuyếp sắt đánh nhiều nhát vào mặt và đầu của ba người đã chơi đánh bạc cùng mình.
Hậu quả làm hai người tử vong tại bệnh viện và một người trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi gây án, Trung bỏ trốn.
Đến 16 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được Đinh Điền Trung.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam hôm nay cho biết vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt Vũ Tuấn Anh và 9 đối tượng cùng trú tại thị xã Duy Tiên về các hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 7 tháng 8, Công an thị xã Duy Tiên nhận được trình báo của gia đình ông Phạm Trần Tính.
Trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên, về việc bị Vũ Tuấn Anh, trú tại phường Châu Giang, thị xã Duy Tiên.
Cùng với hai đối tượng đi xe máy đến khu trang trại của gia đình đánh ông Tính.
Rồi bắt ông đưa về khu công nghiệp Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên.
Trên đường đi, ba đối tượng này cùng một số đối tượng khác đã dùng hung khí gây thương tích cho ông Tính.
Yêu cầu gia đình bị hại phải đưa cho chúng 3 triệu đồng thì mới thả người.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt Vũ Tuấn Anh.
Trần Văn Chiến về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an còn bắt giữ thêm 8 đối tượng về các hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Cố ý gây thương tích, cưỡng đoạt tài sản, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ đâm xe nổ súng xảy ra trên đường Nguyễn Tất Thành, phường Phù Đổng.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Pleiku.
Đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự cố ý làm hư hỏng tài sản.
Xuất phát từ mâu thuẫn nợ nần, nhóm thanh niên gồm 5 người đi xe ô tô đến quán cà phê trên đường Nguyễn Tất Thành để đòi nợ.
Do bực tức vì bị đòi tiền, người thanh niên tên Duy lên xe bán tải đuổi theo và ép xe dừng lại.
Đồng thời lùi xe đâm vào đầu xe ô tô con làm hư hỏng phần đầu.
Trước hành vi trên, một trong năm thanh niên trên xe con xuống xe dùng súng bắn một phát chỉ thiên.
Và một phát vào kính trước bên phụ xe của Duy. Duy điều khiển xe lên công an phường Phù Động trình báo.
Trên đường đi xảy ra va chạm với hai xe mô tô khác, nạn nhân bị xây sát nhẹ.
Công an thành phố Pleiku đã tiến hành tạm giữ tăng vật gồm hai xe ô tô, một khẩu súng.
Nghi là súng bắn đạn cao su, hai vỏ kim loại màu vàng và tiếp tục làm việc với các đối tượng để làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Ngày hôm qua 17 tháng 8, Bộ Y tế đã xuất cấp 30.000 lọ thuốc Remdesivir điều trị COVID-19 cho 17 bệnh viện.
Các trung tâm hồi sức tích cực COVID-19, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ và Sở Y tế các địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Long An, Đồng Tháp, Tây Ninh và Cần Thơ.
Đây là lần thứ hai thuốc này được Bộ Y tế xuất cấp.
Phục vụ nhu cầu điều trị của các cơ sở y tế.
Còn về quá trình thử nghiệm vaccine Covivac, sau một tuần sàng lọc tuyển tình nguyện viên.
Ngày hôm nay, tại Trung tâm Y tế huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, Trung tâm Thử nghiệm Lâm sàng.
Thuộc Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19 Covivac cho các tình nguyện viên.
Thuộc ba xã Minh Lãng, Việt Hùng và Bách Thuận của huyện Vũ Thư.
Cùng lực lượng công an đẩy lùi dịch bệnh này.
Trước đó, lãnh đạo thành ủy, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đã khuyến nghị người dân đồng thuận.
Tuân thủ nghiêm các quy định của chỉ thị 16, đạt được hay không mục tiêu sau 15 tháng 9.
Sẽ đưa thành phố về trạng thái bình thường mới đang phụ thuộc ở chính những người dân.
Kể từ ngày hôm nay, Bệnh viện Dã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19 đa tầng.
Với quy mô 1.000 giường bệnh có trụ sở tại quận Tân Bình, tp Hcm chính thức đi vào hoạt động.
Sau 14 ngày đêm nỗ lực, ngày 17 tháng 8, Bệnh viện dã chiến với quy mô 1.000 giường.
Về cơ bản đã hoàn thành, có thể đi vào hoạt động.
Bệnh viện này được trưng dụng từ trung tâm triển lãm và hội chợ Tân Bình.
Có quy mô 1.000 giường, phân theo mô hình tháp điều trị 3 tầng.
Tầng 1 với 300 giường, tầng 2 là 650 giường, tầng 3 là 50 giường.
Tại đây sẽ điều trị cho bệnh nhân Covid-19 ở mức độ nhẹ, trung bình và nặng.